vấn đề thứ hai là cũng có những người là chủ đăng ký phương tiện đó
có những hộ khẩu của họ ở một cái quận a thế nhưng thực tế người ta ở một cái quận b

nên là cảnh sát giao thông cũng như lực lượng khác cũng phải đi sang mình
Công tác tiến hành kiểm tra xác minh nó cũng khó khăn hơn. Đấy, vấn đề thứ hai nữa là cũng có những cái người là chủ cái đăng ký cái phương tiện đó nhưng hộ khẩu của họ ở một cái quận A, thế nhưng thực tế người ta ở một cái quận B. Thế thì quá trình tiến hành xác minh cũng như chúng tôi mời người ta lên thì nó cũng gặp có những khó khăn là bởi vì chính cái chủ phương tiện đấy lại không ở chính cái địa chỉ đó, nên là cảnh sát giao thông cũng như lực lượng khác cũng phải đi xác minh. Theo lực lượng chức năng, sau một thời gian thí điểm, lực lượng cảnh sát giao thông đã xác minh xử lý không ít trường hợp tài xế ô tô, xe máy vi phạm trên các tuyến đường ở trung tâm thủ đô.
Bước đầu, việc xử lý vi phạm qua hình ảnh người dân cung cấp đã mang lại hiệu quả nhất định, đồng thời nhận được sự ủng hộ cao từ phía người dân.
Theo em thì đấy, cách xử phạt đấy thì sẽ giúp người dân tham gia giao thông một cách văn minh hơn và tiếp cận với cách xử phạt nó xứng đáng với cái hành vi mà mình gây ra.
Cái cách xử phạt vậy thì em nghĩ là nó khá là văn minh với cuộc sống hiện tại và tương lai.
Tôi cho là hợp lý mà cũng cần thiết như thế để nâng cao ý thức, bởi vì sao?
Cái tính răn đe cũng là quan trọng.
Bởi vì cùng với lại giáo dục con người thì chấp hành luật giao thông thì cái hình thức xử phạt để mang tính răn đe cũng là cần thiết.
Và tôi cho rằng cái đó là hợp lý và trong điều kiện hiện tại là cần thiết.
Việc xây dựng kênh tiếp nhận thông tin qua mạng xã hội là hình thức đổi mới các phương pháp, biện pháp trong quá trình tiếp xúc với nhân dân của lực lượng công an trong thời kỳ công nghệ thông tin đang phát triển.
Đồng thời, với việc xử lý vi phạm như thế này cũng giúp người dân tự nâng cao ý thức hơn nữa khi tham gia giao thông.
Từ đó giúp kéo giảm những vấn đề về tai nạn và ủn tắc giao thông đang tồn tại như hiện nay.
Môi trường cho biết là có khoảng từ 15,1 đến hơn 27 kg thủy ngân bị phát tán ra môi trường sau vụ cháy.
Và theo kết quả phân tích cùng những khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO thì phạm vi có nguy cơ ô nhiễm ảnh hưởng đến người dân là bán kính 500 m tính từ hàng rào của kho.
Mức độ ô nhiễm hiện nay đang ở ngưỡng như thế nào? Các cơ quan chức năng cần có giải pháp ra sao? Và người dân gần khu vực cháy cần chú ý những điều gì? Ngay sau đây mời quý vị theo dõi phóng sự. Cái hướng.
môi trường cho biết là có khoảng từ mười năm một đến hơn hai mươi bảy kg thủy ngân bị phát tán ra môi trường sau vụ cháy

Các chuyên gia, nồng độ thủy ngân trong không khí hiện tại đã giảm nhanh. Tuy nhiên, điều đáng lo ngại là nồng độ thủy ngân trong đất, bùn, nước sẽ mất nhiều thời gian để làm sạch và phục hồi. Mới đây, Ủy ban nhân

ngoài ra người dân nên sử dụng nước máy cho mục đích ăn uống sinh hoạt không nên thu gom và sử dụng nước mưa nước giếng khoan trong giai đoạn này

Quá lo lắng. Ngoài ra, người dân nên sử dụng nước máy cho mục đích ăn uống sinh hoạt, không nên thu gom và sử dụng nước mưa, nước giếng khoan trong giai đoạn này. Khi ra ngoài cũng cần đeo khẩu trang hoạt tính.
Nếu có các dấu hiệu bất thường về sức khỏe, nên đến các điểm tư vấn do Sở Y tế Hà Nội thành lập đặt tại trạm y tế các phường Hạ Đình, Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân Nam, Thượng Đình, Kim Giang để được hướng dẫn và theo dõi sức khỏe.

Sau thời gian thi công cho đến thời điểm hiện tại, thì công trình mở rộng cầu Kênh Tẻ, cây cầu nối giữa quận 7 và quận 4 thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức hoàn thành vào ngày 15 tháng 9 tới, nhằm giúp cho người dân đi qua khu vực này được thuận tiện, góp phần đảm bảo tình hình an toàn giao thông.
Đến nay, việc mở rộng cầu chính, cầu dẫn và đường đầu cầu cơ bản đã hoàn thành.
Đơn vị thi công đã tháo dỡ hàng rào chắn phía bên phải hướng từ quận 7 lưu thông về quận 4.
Phía còn lại, vào ngày 10 tháng 9 sẽ thu gọn trả lại mặt đường chạy xe 14 m theo đúng thiết kế mở rộng.
Các hạng mục còn lại gồm lắp đặt lan can cầu chính, lan can cầu thang bộ, lát đá cầu thang bộ, sơn đường.
Lắp đặt biển báo, làm lề bộ hành sẽ tiếp tục hoàn thiện từ nay đến ngày 15 tháng 9.
Từ ngày 15 đến 20 tháng 9, đơn vị thi công sẽ tiến hành lắp khe co giãn của cầu.
Và sẽ thi công vào ban đêm để tránh gây ảnh hưởng đến lưu thông của các phương tiện.
Dự án mở rộng cầu Kinh Tẻ dự kiến hoàn thành vào cuối tháng 7 năm 2025.
Nhưng do công tác hoàn trả mặt bằng thực hiện quá chậm nên dự án sẽ kéo dài đến giữa tháng 9 năm 2020.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Cho dùng phần đất dưới cầu cạn tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Làm đường tạm.
Để giảm áp lực cho đường Nguyễn Duy Trinh, quận 9 đang bị quá tải.
Phần dạ cầu này dài khoảng 2 km thuộc phường Phú Hữu, quận 9.
Song song với đường Nguyễn Duy Trinh.
Nối liền tới cảng Phú Hữu để cỏ mọc um tùm.
Một số đoạn hàng rào bị phá bỏ để làm lối đi hoặc bị lấn chiếm sử dụng.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm sẽ cho cải tạo xây dựng hình thành thêm tuyến đường nữa.
Cho các loại xe hai bánh và xe máy né đường Nguyễn Duy Trinh.
Hiện là điểm đen tai nạn giao thông chạy nhiều.
Bên cạnh đó, sở cũng đề xuất được tận dụng phần đất dưới các cầu cạn đường cao tốc.
Làm bãi đậu xe, đường giao thông tránh kẹt xe.
Động thái này được đưa ra do tỷ lệ đất dành cho giao thông.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đang thấp nhất cả nước.
Nhất là giao thông tỉnh, đất làm bến bãi đậu xe.
đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến tình trạng ủng tắc giao thông
Ở thành phố ngày càng nghiêm trọng.
Trong khi đó, phần đất bên dưới ba tuyến cao tốc đi qua thành phố.
Gồm thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Và Bến Lức Long Thành đang bị bỏ không.
Với mong muốn mang đến một mùa trung thu ấm áp.
Đầy niềm vui cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Trẻ em bị ảnh hưởng bởi HIV/AIDS.
Tối qua, chương trình Trung thu Trăng yêu thương lần thứ 8.
Đã được tổ chức cho 400 trẻ em tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trăng yêu thương là chương trình thường niên.
Do VNB Cộng tổ chức từ năm hai nghìn.
Nhằm mục đích hỗ trợ cho một phần.
Trong số 25 trẻ em bị ảnh hưởng bởi hivs.
Có hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đêm hội Trung thu Trăng yêu thương lần thứ 8.
Ban tổ chức đã tặng 400 phần quà.
Bao gồm bánh trung thu, lồng đèn, bánh kẹo.
Cho các em với mỗi phần trị giá 350.000 đồng.
Bên cạnh đó, các em còn được dùng bữa tiệc buffet.
Được rước đèn trung thu, tham gia các trò chơi.
Và được thưởng thức các tiết mục văn nghệ.
Hãy dang rộng vòng tay yêu thương.
Với lại trẻ bị ảnh hưởng bởi HIV/AIDS.
Bởi vì trẻ bị ảnh hưởng bởi HIV.
Là một đối tượng thụ động.
Không có những cái nguy cơ.
Và từ khi sinh ra.
Thì trẻ đã phải mắc phải cái căn bệnh.
Chính vì điều đó.
Chúng tôi rất cần những cái vòng tay yêu thương.
Bao dung của tất cả quý vị.
Để giúp cho trẻ có được.
Một cái tinh thần, một cái động lực.
Để có thể phát triển.
Giúp cho trẻ phải được sống.
Và phát triển trong chính cái ngôi nhà.
Và bên cạnh cha mẹ.
Của mình. Cùng với đó.
Trăng yêu thương lần thứ 8.
Sẽ trao tặng 200 phần quà.
Cho các em bị ảnh hưởng bởi hivs.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Tại huyện Củ Chi vào ngày 8 tháng 9.
Tại đây, các em cũng được giao lưu văn nghệ.
Để làm ấm thêm tình đoàn kết gắn bó.
Thể hiện sự quan tâm của cộng đồng.
Và kêu gọi không kỳ thị phân biệt đối xử.
Giúp các trẻ em bị ảnh hưởng bởi hivs.
Tự tin đến trường và hòa nhập cộng đồng.
Sắp tới thì chúng tôi sẽ.
Thực hiện những cái dự án liên quan.
Tới vận động về quyền trợ giúp pháp lý.
Quyền được đi học và quyền chăm sóc y tế.
Cho trẻ bị ảnh hưởng bởi HIV/AIDS.
Tại thời điểm toàn xã hội.
Đang nỗ lực từng ngày xóa bỏ kỳ thị.
Thì Trăng Yêu Thương chính là tiếng nói mạnh mẽ.
Khẳng định được quyền được hưởng hạnh phúc.
Được học tập và vui chơi.
Đối với các trẻ em bị ảnh hưởng bởi hivs.
Qua đó từng bước giúp các em có thể hòa nhập cộng đồng.
Như các trẻ em cùng trang lứa.